Xuân, tỉnh Hà Tĩnh về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Công An, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Vinh Quang sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Đoài, xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định.
Truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.